Tại Yên Bái, Cụm thi đua số 1 Ban Nội chính Trung ương tổ chức sơ kết 6 tháng đầu năm.
Và hội nghị chuyên đề tham nhũng vặt, nhận diện và giải pháp phòng chống.
Với sự tham dự của lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương, đại diện Ban Nội chính tỉnh ủy 14 tỉnh.
Thuộc vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Thái Học đề nghị các ban nội chính tỉnh ủy cụm thi đua số 1.
Cần bám sát vào báo cáo của Ban Nội chính Trung ương và bám sát vào ý kiến kết luận của đồng chí Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống tham nhũng, tiếp tục theo dõi nắm chắc tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn, tình hình Biển Đông, tình hình biên giới để tham mưu kịp thời, không để bị động.
Đồng chí cũng nêu rõ tham nhũng vặt thường xảy ra trong các cơ quan công quyền của nhà nước.
Gây bức xúc và mất niềm tin trong nhân dân.
Nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tham nhũng vặt đối với các cấp, các ngành là hết sức quan trọng.
Do vậy cần chỉ đạo thực hiện tốt các giải pháp phòng chống tham nhũng.